Chúng tôi tìm về Thái Nguyên, nơi nghệ nhân Phạm Văn Quang sinh sống và làm việc, để có dịp gặp gỡ và tìm hiểu thêm về người nghệ nhân đã dành trọn cả cuộc đời để chắp cánh cho điệu then vang mãi.